Những người thầy trong thời đại 4.0, những người không chỉ dạy chữ, dạy kiến thức mà còn là những người đầu tiên theo đúng khái niệm, dạy theo cách cầm tay chỉ việc và tạo ra những người lao động tay nghề cao cho xã hội.
Những người nhà giáo của ngành giáo dục nghề nghiệp thì không chỉ đơn thuần là một giáo viên mà còn là những người định hướng nghề và hướng nghiệp sau này.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, chúng ta hãy cùng gặp những người thầy như thế để xem công việc của họ.
Đây là một giờ lên lớp của thầy giáo Trương Văn Chuyên, giáo viên khoa điện trường Cao đẳng Cơ điện Hà Nội.
Hiện anh đang phụ trách trực tiếp huấn luyện thí sinh tham gia thi nghề robot di động cho kỳ thi tay nghề ASEAN và tay nghề thế giới sắp diễn ra.
Là thầy giáo trẻ, anh cũng rất tích cực trong các hoạt động chế tạo thiết bị robot cho nhà trường để tham gia học thực hành, thường xuyên tham gia cuộc thi Robocon Việt Nam.
Các thí sinh anh huấn luyện đều đạt huy chương vàng và các thành tích cao trong các cuộc thi tay nghề các cấp.
Anh chia sẻ, người thầy giáo trong ngành giáo dục nghề nghiệp hiện nay cần phải luôn trau dồi kiến thức để có thể phù hợp với nhu cầu của xã hội.
Tìm cách cập nhật những công nghệ mới để làm sao đưa những công nghệ mới mà đang có ở trên thế giới đưa về cho các em sinh viên để có thể tiếp cận được những cái công nghệ mới.
Thầy luôn đưa ra những cái hướng đi tích cực cho mình và hướng cho mình đến những cái gọi là tốt đẹp hơn về công việc cho mình.
Một thầy giáo trẻ khác cũng có đam mê với dạy nghề như thầy Chuyên, nhưng đam mê của thầy là điện nhà thông minh.
Thầy Vũ Thanh Tuyến, công tác tại khoa điện, cũng là người tham gia huấn luyện thí sinh tham gia các cuộc thi tay nghề quốc gia, ASEAN, thế giới từ năm 2014 đến nay.
Thí sinh của anh đều đạt được thành tích cao, huy chương vàng, bạc.
Thầy Vũ Thanh Tuyến cũng được tặng thưởng của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, nhận giấy khen của thành phố Hà Nội vì thành tích xuất sắc trong huấn luyện thí sinh thành phố.
Tham gia cuộc thi tay nghề.
Qua kỳ thi thì mình biết được cái tiêu chuẩn và từ cái tiêu chuẩn đấy mình phải cập nhật để làm sao mình có thể đáp ứng được cái tiêu chuẩn mà tay nghề thế giới đưa ra.
Trong bối cảnh xã hội hiện nay, khi nhu cầu về nguồn nhân lực chất lượng cao ngày càng tăng.
Thì những nhà giáo trong ngành giáo dục nghề nghiệp càng phải nâng cao trình độ, cập nhật kiến thức, trình độ của bản thân để trở thành những người thợ giỏi, thầy giỏi.
Từ đó mới có thể đào tạo nên lực lượng lao động chất lượng.

Giáo dục nghề nghiệp thì đầu tiên chính là phải xây dựng, phát triển lực lượng giáo viên đạt tiêu chuẩn và cập nhật trình độ khu vực thế giới.